Từ nhu cầu được sử dụng thực phẩm sạch của người tiêu dùng.
Chợ phiên nông sản an toàn do Sở Nông nghiệp và Phát triển nông thôn Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức đến nay.
Đã trở thành một kênh mua sắm quen thuộc của nhiều người.
Sau các phiên chợ được tổ chức trước đó.
Thì mới đây có thêm một phiên chợ nông sản an toàn được ra mắt tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh.
Các sản phẩm bày bán tại phiên chợ phải bảo đảm tiêu chí an toàn về quy trình sản xuất.
Bắt buộc phải có chứng nhận VietGAP, GlobalGAP hoặc tham gia chuỗi thực phẩm an toàn thành phố.
Các mặt hàng được đóng gói cẩn thận, xuất xứ rõ ràng, được in trên bao bì.
Người tiêu dùng có bất cứ thắc mắc nào về sản phẩm đều được giải thích.
Điều này khiến cho khách hàng càng thêm tin tưởng vào sản phẩm được bày bán ở chợ phiên.
Sau gần 4 năm hoạt động, đã có 14 phiên chợ khác nhau với sự tham gia của hơn 100 doanh nghiệp, hợp tác xã.
Phiên chợ lần này được tổ chức vào thứ Sáu hàng tuần tại trước trụ sở Ủy ban Nhân dân quận Tân Phú.
Bên cạnh bán lẻ sản phẩm cho khách hàng tại chợ phiên, các đơn vị tham gia đã quảng bá thương hiệu.
Và dần có những thỏa thuận ký kết hợp đồng cung ứng sản phẩm lâu dài và có giá trị cao, mở rộng thị trường.